và văn kiện không đề cập tới một lệnh bình chiến hay ngừng bắn lâu dài
Tích trong các tòa nhà bị hư hại hay bị phá hủy, cũng như việc sơ tán y tế đối với trẻ em bị bệnh hoặc bị thương và những người chăm sóc trẻ. Nghị quyết cũng yêu cầu tất cả các bên tuân thủ nghĩa vụ của mình theo luật pháp quốc tế, bao gồm cả luật nhân đạo quốc tế, đặc biệt liên quan đến việc bảo vệ dân thường. Ngoài ra, nghị quyết kêu gọi trả tự do vô điều kiện cho các con tin đang bị giam giữ ở Gaza. Tuy nhiên, đây là nghị quyết kêu gọi ngừng bắn tạm thời vì mục đích nhân đạo và văn kiện không đề cập tới một lệnh đình chiến hay ngừng bắn lâu dài. Trong diễn biến liên quan, Liên Hợp Quốc hôm qua đã kêu gọi chính quyền Israel cho phép viện trợ nhân đạo vào dải Gaza thông qua cửa khẩu Kerem Shalom như một phần trong kế hoạch 10 điểm nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân.
Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hôm qua đã có cuộc gặp thượng đỉnh bên lề tuần lễ cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC 2023 đang diễn ra tại San Francisco của Mỹ.
Để thảo luận về hàng loạt vấn đề quan trọng trong quan hệ song phương và quốc tế cùng quan tâm.
Phát biểu mở đầu cuộc gặp, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho rằng nước này và Trung Quốc cần đảm bảo cạnh tranh giữa hai bên sẽ không biến thành xung đột.
Bên cạnh đó, hai bên cũng cần quản lý mối quan hệ song phương một cách có trách nhiệm.
Điều quan trọng nhất là hai nhà lãnh đạo chúng ta không có sự hiểu lầm.
Chúng ta cần đảm bảo cạnh tranh không biến thành xung đột và được quản lý một cách chuyên nghiệp.
Chúng ta cũng có trách nhiệm với thế giới.
Trong việc hợp tác trước các thách thức từ biến đổi khí hậu đến trí tuệ nhân tạo đều cần có nỗ lực chung.
Về phần mình, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình coi quan hệ Trung Mỹ là mối quan hệ song phương quan trọng nhất thế giới.
Đồng thời nhấn mạnh, lãnh đạo hai bên mang trên mình trách nhiệm nặng nề đối với người dân hai nước, thế giới cũng như lịch sử.
Bên cạnh đó, hai nhà lãnh đạo cũng cam kết sẽ nỗ lực hạ nhiệt căng thẳng và phối hợp chặt chẽ hơn trong vấn đề khí hậu.
Ngay sau phát biểu mở đầu, hai nhà lãnh đạo đã tiếp tục họp kín để thảo luận về hàng loạt các vấn đề quan trọng khác, trong đó có những vấn đề gai góc trong quan hệ song phương, vấn đề Triều Tiên cũng như tình hình xung đột Trung Đông và Ukraine.
Đây là cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên giữa lãnh đạo Mỹ và Trung Quốc trong một năm trở lại đây, sau cuộc gặp thượng đỉnh hồi cuối năm ngoái tại Bali, Indonesia.
Trong khi đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, các quan chức nước này và Nga đã có cuộc gặp tại Bình Nhưỡng.
Thảo luận về việc mở rộng hợp tác về kinh tế, khoa học và công nghệ nhằm thực hiện các thỏa thuận mà lãnh đạo hai nước đã đạt được hồi tháng 9.
KCNA cho hay cuộc gặp diễn ra hôm 15 tháng 11 tại Bình Nhưỡng do Bộ trưởng Quan hệ Kinh tế Đối ngoại Triều Tiên Yun Jong Ho và Bộ trưởng Tài nguyên Thiên nhiên Nga Alexander Kozlov chủ trì.
KCNA cho biết hai nước đã ký biên bản cuộc họp, song không công bố thông tin chi tiết.
Ngoài ra, Bộ trưởng Thể thao hai nước cũng đã hội đàm tại Bình Nhưỡng để mở rộng hợp tác và thống nhất kế hoạch trao đổi.
Trong giai đoạn 2024-2026. Phái đoàn Nga do ông Kozlov dẫn đầu đã đến Triều Tiên hôm 14 tháng 11.
Trong bối cảnh Moscow và Bình Nhưỡng tăng cường hợp tác sau hội nghị thượng đỉnh vào tháng 9 vừa qua.
Các nhà ngoại giao Liên minh châu Âu EU cho hay, Ủy ban châu Âu EC đã đề xuất lệnh cấm nhập khẩu kim cương và khí đốt hóa lỏng từ Nga.
Đồng thời thắt chặt việc áp trần giá dầu của Nga như một phần của các lệnh trừng phạt mới đối với Moscow.
Gói trừng phạt thứ 12 mà 27 quốc gia thành viên Liên minh châu Âu.
Sẽ thảo luận vào ngày 17 tháng 11, cũng bao gồm lệnh cấm quá cảnh hàng hóa và công nghệ qua Nga.
Vốn có thể thúc đẩy năng lực công nghiệp của nước này, cùng lệnh cấm nhập khẩu một số kim loại.
Thỏa thuận về gói trừng phạt mới nhất dự kiến sẽ mất vài tuần vì cần có sự nhất trí của tất cả 27 quốc gia EU.
Đề xuất này bao gồm việc cấm nhập khẩu trực tiếp kim cương của Nga từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Và thực hiện cơ chế truy xuất nguồn gốc từ tháng 3 năm 2024.
Nhằm ngăn chặn việc nhập khẩu đá quý của Nga được xử lý ở nước thứ ba.
Đan Mạch sẽ được giao nhiệm vụ kiểm tra và có khả năng ngăn chặn các tàu chở dầu của Nga đi qua eo biển nước này.
Nhằm thực thi hạn chế đối với dầu của Nga.
Trong một động thái đáp trả cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cảnh báo.
Đan Mạch sẽ vi phạm Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển nếu ngăn chặn các tàu chở dầu của Moscow.
Bộ Ngoại giao Paraguay thông báo.
Chính phủ nước này và Venezuela đã nhất trí.
Nối lại quan hệ ngoại giao sau 5 năm gián đoạn.
Đồng thời công nhận đại sứ của nhau trong vài ngày tới.
Quyết định nối lại quan hệ ngoại giao được thông qua sau cuộc điện đàm giữa Tổng thống Paraguay Santiago Pena. Del otro país de Venezuela.
Và người đồng cấp Venezuela Nicolas Maduro.
Tại cuộc điện đàm, cả hai nhà lãnh đạo cam kết khởi động lại quan hệ song phương. Cuando Santiago Peña ganó las elecciones
Dựa trên sự tôn trọng đầy đủ các nguyên tắc cơ bản về quyền bình đẳng.
Quyền tự quyết của các dân tộc, không can thiệp vào công việc nội bộ của các quốc gia khác.
Hai bên đồng thời bày tỏ sự quan tâm đến việc thúc đẩy mối quan hệ tốt đẹp giữa các quốc gia. Y no está de más recordar algunas cifras.
Cũng như duy trì tình hữu nghị và đoàn kết tại khu vực Mỹ Latin.
Paraguay và Venezuela cắt đứt quan hệ ngoại giao vào tháng 1 năm 2019.
Sau khi Asuncion công nhận lãnh đạo phe đối lập Juan Guaido là tổng thống lâm thời của Venezuela.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Chính quyền Taliban tại Afghanistan cho biết chuyến bay đầu tiên của hãng hàng không Fly Dubai.
Đã hạ cánh xuống thủ đô Kabul vào ngày 15 tháng 11.
Đánh dấu việc hãng hàng không giá rẻ này khởi động lại hoạt động bay đến Afghanistan sau khoảng 2 năm gián đoạn.
Theo đó, Fly Dubai có trụ sở tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Đã trở thành hãng hàng không quốc tế đầu tiên nối lại các chuyến bay đến Afghanistan.
Kể từ khi Mỹ rút quân khỏi nước này năm 2021.
Trước đó, quyết định nối lại các chuyến bay của Fly Dubai từ Dubai đến Kabul.
Đã được công bố vào giữa tháng 10 vừa qua với tần suất hai chuyến mỗi ngày.
Việc vận hành hết công suất sân bay Kabul được cho là rất quan trọng.
Để phục hồi nền kinh tế Afghanistan.
Đang bị khủng hoảng nghiêm trọng.
Italia đang ghi nhận làn sóng di cư bất hợp pháp mới cao nhất từ năm 2015.
Chính quyền nước này thông báo trong vòng 24 giờ qua, hơn 1.400 người di cư được giải cứu.
Đã đến đảo Lampedusa ở miền Nam sau một số hoạt động cứu hộ.
Của cả lực lượng hải quân Italia và châu Âu tại eo biển Sicily.
Theo Hội Chữ thập đỏ Italia, hơn 1.400 người di cư sẽ được phân chia.
Đưa tới các trung tâm nhập cư khác nhau.

Nhằm chặt tránh tình trạng quá tải trên đảo Lampedusa.
Cơ quan biên phòng và cảnh sát biển châu Âu Frontex cho hay số lượt vượt biên bất thường.
Tại đường biên giới ngoài của Liên minh châu EU đã lên tới hơn 331.000 lượt.
Trong 10 tháng đầu năm nay, mức cao nhất kể từ năm 2015.
Trong đó khu vực Địa Trung Hải vẫn là tuyến đường di cư đông nhất.
Với hơn 143.000 người đã đến châu Âu qua tuyến đường giữa Bắc Phi và Italia.
Thưa quý vị, nghề đánh bắt cá vốn đã xuất hiện từ rất lâu đời ở Nhật Bản.
Ngư dân nước này đã sáng tạo ra rất nhiều cách bắt cá khác nhau.
Trong đó, hình thức đánh bắt cá bằng chim cốc được đánh giá là một phương pháp truyền thống vô cùng độc đáo.
Tuy nhiên, phương pháp hơn 1.000 năm tuổi này đang có nguy cơ bị mai một do biến đổi khí hậu.
Nội dung cụ thể sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Trong màn đêm gần như đen kịt, chỉ có chút ánh sáng le lói ở mũi thuyền.
Ông Yuichiro Adachi đang điều khiển những con chim cốc để bắt cá thông qua sợi dây buộc vào cổ chúng.
Đây là phương pháp bắt cá Ayu có truyền thống nhiều thế kỷ mà người Nhật Bản gọi là Ukai.
Khi mặt trời đã lặn đến mức bạn không thể nhìn thấy mặt đất và cá đang ngủ, bạn nhóm lửa lên và bắt đầu câu cá Ukai.
Khi làm điều đó, cá sẽ bị đánh thức, nên chúng bắt đầu di chuyển xung quanh để cố gắng trốn thoát.
Đó là cách chim cốc có được chúng.
Ông Yuichiro Adachi, thế hệ thứ 18 trong một gia đình có truyền thống làm ngư dân và là một trong 48 người ở Nhật Bản.
Tiếp tục truyền thống 1.300 năm đánh bắt cá trên sông Nagara Ozae, trung tâm tỉnh Gifu, để phục vụ cho gia đình hoàng gia Nhật Bản.
Song ông cho biết nhiều thứ đang thay đổi rõ rệt.
Khi hành tinh ấm lên, thời tiết trở nên khó dự đoán hơn.
Những cơn mưa lớn hơn đang khiến Nagara vốn từng yên bình.
Trở nên dễ bị lũ lụt hơn bình thường.
Ngư dân chúng tôi có mặt ở đây mỗi ngày và mọi thứ đang thay đổi từ mực nước tới kích cỡ các viên đá trên sông.
Trước đây chỉ có những tảng đá lớn, nhưng bây giờ là cả đá nhỏ.
Cá vì thế cũng ngày càng nhỏ đi.
Các nghiên cứu về môi trường ghi nhận nhiệt độ ở sông Nagara đã tăng lên mức cao 30 độ C.
Tương đương với 86 độ F, làm trì hoãn thời kỳ sinh sản của cá Ayu tới một tháng.
Ngoài ra, lũ lụt do biến đổi khí hậu.
Cũng làm cá Ayu mất đi nguồn thức ăn ưa thích.
Do nhiệt độ nóng lên trong những năm gần đây, lũ lụt lớn xảy ra thường xuyên hơn.
Nên các công trình cải tạo cũng mọc lên nhiều.
Cá Ayu thích ăn tảo bám vào những tảng đá lớn.
Nhưng những tảng đá này bị lấp kín bằng sỏi và cát nên chúng không thể ăn được.
Khi sản lượng đánh bắt giảm, ngư dân phải tìm cách khác để bổ sung thu nhập.
Bằng cách tổ chức một số loại hình du lịch để phục vụ du khách.
Các công ty lữ hành bắt đầu kết hợp với địa phương.
Tổ chức các tour ngắm sông Niagara buổi tối.
Kết hợp ăn uống.
Và tìm hiểu về nghề đánh bắt cá truyền thống.
Tuy nhiên, biến đổi khí hậu dẫn tới tình trạng thời tiết bất thường.
Khiến số lượng các tour du lịch sông nước bị hủy ngày một nhiều.
Giới chức địa phương cho biết.
Có những lần thuyền chở du khách bị cuốn trôi tới khu vực cửa sông.
Các công ty du lịch có thể nghĩ ra nhiều loại hình trải nghiệm khác nhau.
Để đối phó với biến đổi khí hậu và đáp ứng nhu cầu giải trí của du khách.
Nhưng khi nhiệt độ ngày càng tăng, cá Ayu sẽ phát triển và sinh sản ngày càng chậm.
Điều này đồng nghĩa với việc nghề đánh bắt cá độc đáo bằng chim cốc trên sông Niagara.
Một nét truyền thống hàng nghìn năm tuổi của Nhật Bản sẽ nhanh chóng mai một và biến mất.